Ngày 4 tháng 10, Tỉnh ủy Quảng Nam đã tổ chức hội nghị tỉnh ủy lần thứ 17 để đánh giá tình hình thực hiện các mặt công tác 9 tháng qua.
Đề ra nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm 3 tháng cuối năm 2020.
Trong 9 tháng qua, phát triển kinh tế xã hội, thu hút đầu tư trên địa bàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, hiện địa phương này đang gặp khó khăn trong việc giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Bên cạnh những kết quả đạt được, hiện tình hình giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn tỉnh còn thấp, chỉ đạt hơn 35%.
Có nhiều dự án đã được giao vốn từ đầu năm nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện giao dịch với kho bạc để được giải ngân vốn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và đề ra nhiều giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm nhằm tiếp tục triển khai.
Thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra trong năm 2019 như tập trung rà soát, đẩy nhanh tiến độ giải ngân kế hoạch vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Tăng cường công tác.
Phòng chống thiên tai, lũ lụt trong mưa bão và phòng chống dịch bệnh trên đàn gia súc, gia cầm.
Tỉnh tập trung chuẩn bị nội dung Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.